Những năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã tập trung triển khai huy động vốn.
Giải ngân các chương trình tín dụng theo đúng kế hoạch, đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn cho hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác trên địa bàn.
Từ nguồn vốn này, nhiều hộ đã đầu tư vào chăn nuôi, sản xuất có hiệu quả.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Thông qua ủy thác từ Hội Cựu chiến binh xã Cát Lâm năm 2000.
Ông Lê Công Ửng ở thôn Hiệp Long, xã Cát Lâm, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Được vay 50 triệu đồng nguồn vốn vay giải quyết việc làm từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Phù Cát.
Cộng với nguồn vốn tích cóp của gia đình, ông đầu tư hơn 160 triệu đồng xây dựng chuồng trại.
Và vào Phú Yên mua 9 con nai rừng về nuôi.
Trước đó ông còn vay 100 triệu đồng từ nguồn vốn vay trồng rừng.
Theo dự án WB 3 để đầu tư trồng 6,5 hectare keo lai.
Nhờ thích nghi với điều kiện đất đai và được đầu tư chăm sóc chú đáo, đúng kỹ thuật.
Nên diện tích rừng trồng của ông phát triển tốt và đã cho thu hoạch một lứa.
Với lợi nhuận sau khi trừ chi phí trên 80 triệu đồng một hectare. Tôi thấy là cũng nhờ cái nguồn vốn của BQB3 và WK của ngành chính sách thì gia đình là thấy cái triển vọng kinh tế phát triển rất là phát triển. Hiện bây giờ là nhà là cũng nuôi con cái ăn học đến đâu đến chốn. Nhờ phương tiện sản xuất thì giờ là đầy đủ.
Trước đây gia đình bà Trần Thị Công ở thôn Lộc Khánh, xã Cát Hưng thuộc diện hộ nghèo.
Được Hội Phụ nữ xã tín chấp.
Bà vay 30 triệu đồng theo chương trình cho vay hộ nghèo từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Để mua bò về nuôi, không những thoát nghèo mà bà còn trở thành hộ khá giả ở địa phương.
Ngoài ra, cơ sở của bà tạo việc làm thường xuyên cho 14 lao động là thợ mộc trong và.
Ngoài xã với mức thu nhập từ khoảng 250 đến 300 nghìn đồng một người một ngày cả bao ăn.

Của nhà nước, Ngân hàng Chính sách Xã hội Phù Cát đã thành lập 18 điểm giao dịch ở tất cả các xã, thị trấn.
Trong thời gian qua, các hộ vay vốn cũng đã tiếp cận được nguồn vốn và sử dụng đúng mục đích và có hiệu quả.
Qua đó thì coi như là có một số hộ đã vươn lên thoát nghèo bền vững, góp phần cho địa phương.
Xóa đói giảm nghèo, giảm được cái tỷ lệ hộ nghèo, tiến tới là xây dựng nông thôn mới năm 2018.
Đến nay tổng dư nợ cho vay hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác tại ngân hàng đạt gần 377,5 tỷ đồng.
Tăng gần 11 tỷ đồng so với năm 2016 với 13.916 hộ còn dư nợ.
Trong thời gian đến thì Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Phù Cát cũng sẽ tiếp tục thực hiện tốt các chương trình tín dụng ưu đãi của chính phủ.
Để giúp cho người dân có cái điều kiện tiếp cận cái nguồn vốn một cách thuận lợi và dễ dàng nhất.
Để mà vay vốn phát triển kinh tế và đóng góp vào cái vấn đề phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như là cái công cuộc xây dựng nông thôn mới của huyện nhà.
Có thể nói, thông qua nguồn vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Nhiều hộ nghèo và các đối tượng chính sách ở huyện Phù Cát đã có điều kiện mở rộng sản xuất kinh doanh.
Tạo thêm nhiều việc làm và thu nhập cho gia đình, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo, thúc đẩy kinh tế của địa phương ngày càng phát triển.